Hợp tác nghề cá với các nước để đưa tàu cá của ngư dân Việt Nam sang khai thác ở vùng biển của quốc gia có hợp đồng hợp tác khai thác hải sản. Thưa quý vị, thời gian gần đây tội phạm sử dụng công nghệ cao hoạt động ngày càng phức tạp.
Trên địa bàn tỉnh Nghệ An, chỉ trong năm 2017 đã có hơn 50 vụ việc liên quan đến loại tội phạm này.
Và đã được phát hiện với nhiều phương thức thủ đoạn rất đa dạng và tinh vi, ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Hai đối tượng Phạm Đình Luận, Nguyễn Hữu Thu đều trú tại huyện Lương Tài, tỉnh Bắc Ninh.
Bị bắt giữ vào tháng 9 năm 2017 về hành vi giả danh nhân viên biêu điện và công an lừa nạn nhân chuyển tiền vào tài khoản của chúng.
Các đối tượng đã lừa 11 nạn nhân trên địa bàn tỉnh Nghệ An, chiếm đoạt số tiền hơn 3 tỷ đồng.
Người dân cần bình tĩnh, không làm theo yêu cầu của bọn chúng.
Nếu đã làm theo mà lỡ nộp tiền vào rồi thì phải nhanh chóng liên hệ vào với ngân hàng và cơ quan công an để kịp thời phóng tỏa tài khoản của bọn chúng.
Đối tượng Nguyễn Đức Huy sinh năm 1999.
Chú tại tỉnh Quảng Trị, bị bắt giữ về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản với số tiền hơn 100 triệu đồng của một nạn nhân trên địa bàn thành phố Vinh.
Huy đã hách tài khoản Facebook bất kỳ rồi đăng nhập vào nhờ nạn nhân cung cấp số điện thoại, tài khoản ngân hàng để chuyển tiền.

Trực tiếp cho các đối tượng trong nước thực hiện hành vi phạm tội nên công tác điều tra, bắt giữ, xử lý đối tượng chủ mưu còn gặp nhiều khó khăn. Thưa quý vị, ngày 28 tháng 3, đồn biên phòng Cát Bà thuộc Bộ Chỉ huy Biên phòng Hải Phòng cho biết vừa bắt giữ hai tàu chở hàng trăm tấn than bất hợp pháp trên vùng biển Cát Bà, Hải Phòng.
Theo đó, vào ngày 27 tháng 3, tại khu vực biển Gia Luận, Cát Hải, Hải Phòng, tổ tuần tra của đồn biên phòng Cát Bà kiểm tra tàu vận tải vỏ sắt không biển kiểm soát do Nguyễn Tiến Thịnh sinh năm 1982, quê xã Thống Nhất, huyện Hoành Bồ, tỉnh Quảng Ninh cầm lái, chở 114 tấn than cám.
Qua kiểm tra, chủ tàu không xuất trình được giấy tờ của phương tiện và hàng hóa. Đồn biên phòng Cát Bà lập biên bản và yêu cầu đưa phương tiện về bến Gia Luận để điều tra xác minh làm rõ vụ việc.
Trước đó, đồn biên phòng Cát Bà và đồn biên phòng cửa khẩu Cảng Hòn Gai, Bộ đội biên phòng Quảng Ninh phối hợp làm nhiệm vụ kiểm tra tại vị trí cửa biển Gia Luận cũng phát hiện tàu sắt mang số hiệu QN 0926 chở trên 100 tấn than cám.
Thuyền trưởng tàu này cũng không xuất trình được các loại giấy tờ, chứng chỉ hóa đơn hàng hóa theo quy định. Tổ công tác đã lập biên bản bàn giao tàu vi phạm cùng hàng hóa cho đồn biên phòng cửa khẩu cảng Hòn Gai, Quảng Ninh tiếp nhận, điều tra, xử lý.
Trong phần tin quốc tế, Hàn Quốc hoan nghênh cuộc hội đàm giữa lãnh đạo Triều Tiên và Trung Quốc.
Phát hiện bộ phận mới trong cơ thể người.
Thưa quý vị, ngày 28 tháng 3, Bộ Ngoại giao Hàn Quốc ra thông cáo hoan nghênh cuộc hội đàm giữa nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình, bày tỏ hy vọng rằng điều này có thể thúc đẩy tiến trình phi hạt nhân hóa trên bán đảo Triều Tiên.
Thông báo của Bộ Ngoại giao Hàn Quốc khẳng định chính phủ nước này hoan nghênh chuyến thăm Trung Quốc từ ngày 25 tới ngày 28 tháng 3 của Chủ tịch Ủy ban các vấn đề nhà nước Kim Jong Un và cuộc hội đàm của ông với các nhà lãnh đạo Trung Quốc.
Chính phủ Hàn Quốc hy vọng chuyến thăm Trung Quốc mới đây của ông Kim Jong Un diễn ra trước cuộc gặp thượng đỉnh Liên Triều và Mỹ Triều sẽ góp phần thúc đẩy tiến trình phi hạt nhân hóa và xây dựng hòa bình trên bán đảo Triều Tiên. 우리 정부는 보도의 내용들을 포함하여.
Báo chí của Triều Tiên và Trung Quốc cũng đã chính thức đăng tin về cuộc hội đàm giữa hai nhà lãnh đạo tại Bắc Kinh, khẳng định cam kết của hai nước đồng minh truyền thống về việc tăng cường quan hệ song phương.
Ông Kim Jong Un đã bày tỏ sẵn sàng tiến hành hội đàm với Mỹ và phi hạt nhân hóa Triều Tiên với điều kiện Hàn Quốc và Mỹ áp dụng các biện pháp đồng bộ và tiến bộ để đạt được hòa bình.
Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres mới đây đã hối thúc Ả Rập Xê Út tìm giải pháp chính trị tháo gỡ bế tắc cho cuộc khủng hoảng hiện nay tại Yemen.
Lời kêu gọi này được đưa ra trong thời điểm đánh dấu 3 năm kể từ khi Liên quân quốc tế do Ả Rập Xê Út đứng đầu can thiệp vào cuộc nội chiến ở Yemen.
Phát biểu trong cuộc gặp Thái tử Ả Rập Xê Út Mohammed bin Salman tại trụ sở Liên Hợp Quốc ở thành phố New York.
Ông Guterres đã cảm ơn khoản đóng góp 930 triệu đô la Mỹ của quốc gia vùng vịnh này cho viện trợ nhân đạo của Liên Hợp Quốc tại Yemen.
Tuy nhiên, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc nhấn mạnh viện trợ nhân đạo là cần thiết, song giải pháp chính trị mới là lối thoát cho cuộc khủng hoảng Yemen hiện nay.
Và Liên Hợp Quốc sẵn sàng hỗ trợ Ả Rập Xê Út trong các nỗ lực tháo gỡ thế bế tắc.
Về phía mình, Thái tử Mohammed bin Salman khẳng định Ả Rập Xê Út ủng hộ các nguyên tắc của Liên Hợp Quốc và tuân thủ luật pháp quốc tế.
Ông đồng thời nhấn mạnh Riyadh nỗ lực hết sức để giải quyết các vấn đề ở khu vực Trung Đông theo các giải pháp chính trị và luôn cố gắng tránh các tác động tiêu cực có thể phát sinh.
Tổng thống Mỹ Donald Trump mới đây đã quyết định chấm dứt quy chế bảo hộ tạm thời đối với hàng nghìn người nhập cư Liberia.
Đồng thời ra thời hạn một năm để những người này rời khỏi Mỹ.
Đây là động thái mới nhất của chính quyền Washington nhằm siết chặt chính sách quản lý người nhập cư.
Theo thông báo, Tổng thống Trump cho biết quyết định được đưa ra sau quá trình tham vấn các bộ ngành có liên quan trong bối cảnh tình hình an ninh tại Liberia.
Đã có những bước cải thiện, dần dần khôi phục sự ổn định, cũng như đạt tiến triển trong việc khắc phục hậu quả của bệnh Ebola.
Theo kế hoạch, quy chế bảo hộ tạm thời dành cho người nhập cư Liberia sẽ hết hạn vào ngày 31 tháng 3 tới.
Song những người này có thể ở lại Mỹ thêm một năm để chuẩn bị trước khi hồi hương.
Đây cũng là khoảng thời gian giúp chính phủ Liberia chuẩn bị các điều kiện tiếp nhận và hỗ trợ tái hòa nhập cộng đồng này.
Hồi năm 1991, chính phủ Mỹ đã cấp quy chế bảo hộ cho hàng chục nghìn người dân Liberia nhập cư chạy trốn khỏi tình trạng xung đột.
Đến năm 1999, khoảng 10.000 người Liberia trong số này được phép ở lại Mỹ theo chương trình tạm hoãn bị trục xuất của Tổng thống Mỹ khi đó.
Ông Bill Clinton.
Quyết định của Tổng thống Trump được đánh giá là sẽ tác động lớn tới những người Liberia tại Mỹ đang được hưởng quy chế bảo hộ tạm thời.
Cũng như thị trường việc làm tại một số bang và khu vực có đông người Liberia sinh sống.
Các nhà khoa học Mỹ vừa tuyên bố đã phát hiện ra một bộ phận mới trong cơ thể người.
Đây được cho là phát hiện quan trọng bởi nó giúp giải đáp câu hỏi ung thư di căn như thế nào.
Nhóm các nhà khoa học từ Đại học E New York, Mỹ cho biết họ đã tìm thấy mạng lưới các kẽ chứa đầy chất lỏng trong mô và gọi nó là interstitium.
Những kẽ hở chứa chất lỏng này.
Nằm trong các mô liên kết ở dưới bề mặt da, thành hệ tiêu hóa, phổi, hệ thống tiết niệu cùng các cơ xung quanh. Ate up all the pigment. Those
Trước đây, interstitium thường bị nhầm là collagen, không chỉ bảo vệ cơ thể khỏi chấn thương nhờ khả năng hấp thụ chấn động.
Nhóm tác giả nhận định Interstitium còn là lời giải đáp về quá trình ung thư di căn.
Giờ thì chúng ta đã biết cách ung thư di căn từ cơ quan ban đầu tới các hạch bạch huyết.
Liệu chúng ta có thể xác định cơ chế cho phép các tế bào di chuyển và tìm ra cách can thiệp nhằm làm chậm?
Thậm chí là ngăn chặn quá trình di căn hay không.
Ngoài ung thư, phát hiện về bộ phận này còn quan trọng đối với công cuộc nghiên cứu chứng phù nề, xơ hóa.
Cũng như hoạt động cơ học của mô tạng.
Nếu được cộng đồng khoa học chấp nhận, Interstitium sẽ trở thành bộ phận chính thức thứ 80 của con người.
Quý vị và các bạn thân mến, những hình ảnh vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.